Cuối tháng 11. Hiện nay, các tỉnh có biên giới giáp với ranh giới Campuchia tại Việt Nam cũng đang nỗ lực hết mình để thực hiện siết chặt biên giới để kiểm soát dịch COVID-19, đặc biệt khi biến thể Omicron đã xuất hiện tại Campuchia.
An Giang, nơi có đường biên giới dài gần 100 km, với địa hình đồng bằng cùng hệ thống sông ngòi, kênh rạch chằng chịt và nhiều đường mòn rất thuận lợi cho việc qua lại giữa hai bên biên giới Việt Nam và Campuchia. Với tình hình như vậy, chỉ cần một phút lơ là, bất
Đặc biệt, dịp cuối năm cũng là dịp nhu cầu đi lại, buôn bán gia tăng, cũng là thời gian gia tăng các hoạt động buôn lậu khu vực biên giới. Việc người dân đai vác, vận chuyển hàng lậu qua biên giới sẽ làm tăng nguy cơ dịch lây lan. Do đó, đòi hỏi lực lượng làm nhiệm vụ tại tuyến biên giới không để sót, bỏ lọt bất kỳ đối tượng nào xuất nhập cảnh trái phép, cũng như các loại tội phạm hoạt động nhằm ngăn ngừa dịch bệnh xâm nhập, lây lan qua biên giới. Ngoài ra, Việt Nam cũng đang chuẩn bị cho những biện pháp sẵn sàng ứng phó với Omicron, xây dựng kịch bản đề phòng biến thể mới để chuẩn bị cho việc biến thể này xuất hiện bất cứ lúc nào.
Thưa quý vị, tình hình COVID-19 tại Anh những ngày gần đây vô cùng căng thẳng với số ca COVID-19 tăng vọt, đặc biệt từ biến thể Omicron tấn công vào nước này đã chiếm tới gần một nửa số ca mắc mới.
Khả năng lớn là Omicron sẽ trở thành biến thể dẫn đầu ở London, thủ đô của Anh, và số ca tử vong sẽ tăng mạnh.
Theo lời Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid mới đây, thì với tầm 2.000 ca nhiễm trên một ngày, Omicron hiện chiếm tới 44% tổng số ca nhiễm COVID-19 hàng ngày ở London và khả năng sẽ trở thành biến thể dẫn đầu ca nhiễm ở thủ đô này.
Số người nhập viện sau khi nhiễm Omicron cũng tăng, đa phần trong độ tuổi 18 đến 35 và đã được tiêm hai mũi vaccine.
Và theo ông Javid, vì khoảng cách giữa thời điểm nhiễm cho đến khi nhập viện và tử vong là khoảng 2 tuần.
Cho nên khả năng một vài ngày cho tới một vài tuần tới đây, số người chết sẽ nhiều hơn.
Ngày 13 tháng 12, Anh thông báo đã có ca tử vong đầu tiên vì Omicron.
Anh hiện đang ở mức cảnh báo y tế cấp độ 4, mức cao thứ nhì.
Bộ trưởng Javid cho biết, cơ quan y tế quốc gia sẽ tăng cảnh báo y tế lên mức cao nhất nhằm khẩn cấp chuẩn bị để đối phó với khả năng lượng bệnh nhân nhập viện và tử vong vì nhiễm biến thể Omicron tăng cao.
Theo Bộ trưởng Javid, thì Anh đang trong cuộc đua giữa virus và vaccine.
Thủ tướng Anh Boris Johnson lệnh kéo dài thời gian mở cửa các cơ sở y tế để phục vụ tiêm vaccine tăng cường cho dân.
Nhằm kiểm soát tình hình, Thủ tướng Johnson đã ban hành nhiều quy định nghiêm ngặt.
Người dân Anh ưu tiên làm việc tại nhà nếu đặc trưng công việc cho phép, phải đeo khẩu trang trong không gian kín công cộng.
Ông cũng huy động cả quân đội hỗ trợ chống dịch.
Quý vị thân mến, một tin vui liên quan tới thuốc điều trị COVID-19 vừa được hãng dược phẩm lớn thế giới Pfizer đưa ra là thuốc của hãng này.
Chỉ được biến thể Omicron.
Qua dữ liệu nghiên cứu, hãng dược của Mỹ tuyên bố thuốc viên COVID-19 của họ có hiệu quả tới 89% đối với những người nhiễm Omicron.
Mới đây, tuyên bố của Pfizer cho biết thuốc viên kháng virus SARS-CoV-2 của họ vẫn đạt hiệu quả gần 90%.
Trong việc ngăn ngừa nhập viện và tử vong ở những bệnh nhân COVID-19 có nguy cơ cao.
Đồng thời, dữ liệu phòng thí nghiệm tiền đây chỉ ra rằng thuốc vẫn giữ được hiệu quả chống lại biến thể Omicron lây lan nhanh.
Hồi tháng trước, hãng dược Mỹ tuyên bố thuốc viên COVID-19 của họ có hiệu quả khoảng 89.
Trong việc ngăn ngừa nhập viện hoặc tử vong khi so sánh với giả dược dựa trên kết quả nghiên cứu tạm thời trên 1.200 người.
Dữ liệu được công bố ngày 14 tháng 12, bao gồm thêm 1.000 người khác.
Không ai trong thử nghiệm điều trị bằng thuốc viên của Pfizer tử vong so với 12 trường hợp tử vong ở những người nhận giả dược.
Thuốc của Pfizer được dùng cùng với Ritonavir kháng virus cũ hơn.
Cứ 12 giờ dùng một lần trong 5 ngày, bắt đầu ngay sau khi xuất hiện các triệu chứng COVID-19.
Nếu được phép, thuốc sẽ được bán với tên Paxlovid.
Pfizer cũng công bố dữ liệu ban đầu từ thử nghiệm lâm sàng thứ hai cho thấy thuốc làm giảm tỷ lệ nhập viện 70%.
Ở 600 người trưởng thành có nguy cơ trung bình.
Dostin cho biết ông hy vọng thuốc sẽ sớm được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ.
Cùng các cơ quan quản lý khác cấp phép sử dụng cho những người có nguy cơ cao.
hiện chưa có phương pháp điều trị kháng virus sars cov hai đường uống nào được cấp phép tại mỹ